Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của một nam shipper tử vong trong phòng trọ vào tối ngày 17 tháng 9.
Nạn nhân được xác định tên là Nguyễn Trọng Hữu, 21 tuổi, tạm trú tại khu phố 3, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài.
Theo thông tin ban đầu, anh Hữu là người chuyên giao hàng trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày 17 tháng 9, một người bạn của anh Hữu gọi điện cho anh này không được.
Nên đến phòng trọ của anh Hữu ở khu phố 3, phường Tân Đồng tìm.
Tại đây bạn của Hữu đã thấy phòng bị khóa bên trong nhưng gọi mãi không thấy Hữu trả lời.
Thấy có điều bất thường, người bạn này đã trình báo với công an địa phương.
Khi được lực lượng chức năng có mặt phá cửa vào bên trong thì phát hiện nạn nhân đã tử vong từ trước đó.
Trên vai và chân của nạn nhân có vết bầm.